Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Nam Định và các tỉnh thành phố trên cả nước. Nội dung vụ án như sau.
Vào tháng 11 năm 2020, Cao Thị Hoài, chú tại tỉnh Nam Định, lập Facebook Trần Mai Thu Thảo.
Sau đổi tên là Mai Mai. Trên trang Facebook, Cao Thị Hoài đăng tải các bài viết kêu gọi các nhà hảo tâm.
Trên cộng đồng mạng ủng hộ quyên góp tiền từ thiện dùng vào việc mai táng các thai nhi bị bỏ rơi.
Trẻ em bị bệnh hiểm nghèo và có hoàn cảnh khó khăn. Thực chất Cao Thị Hoài không làm các công việc từ thiện.
Sau khi nhận tiền từ các nhà hảo tâm, Hoài không chuyển cho bất cứ cá nhân gia đình nào cần giúp đỡ.
Hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để chi tiêu cá nhân. Công an tỉnh Nam Định khuyến cáo ai đã từng.
Quyên góp tiền cho Cao Thị Hoài qua số tài khoản ngân hàng Agribank 3200205398430.

Đồng chí Phạm Thái Dương, số điện thoại 0912 722 387 để được hướng dẫn giải quyết.
Nếu sau ngày 26 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định không nhận được.
Thông tin liên hệ của bị hại thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định sẽ đề nghị.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nam Định tịch thu số tiền từ thiện mà bị can Cao Thị Hoài chiếm đoạt.
Để sung công quỹ nhà nước.